Báo chí, hệ thống thông tin cơ sở, các cơ quan báo chí trực thuộc bộ. Ngoài ra còn tổ chức hội nghị, hội thảo, tập huấn về pháp luật, chính sách liên quan đến lao động, việc làm, hoạt động công đoàn cho đội ngũ phóng viên, biên tập viên báo chí, cán bộ làm công tác thông tin ở cơ sở, tập huấn về nghiệp vụ, phương pháp tuyên truyền cho đội ngũ tuyên truyền viên, tổ chức hội thi, hội diễn và các hoạt động khác nhằm tuyên truyền giáo dục chính trị, tư tưởng cho đoàn viên, công nhân, viên chức và người lao động. Đại diện một nhà cung cấp dịch vụ Internet ISP tại Việt Nam cho biết, ba tuyến cáp quang biển kết nối Internet từ Việt Nam đi quốc tế vừa gặp sự cố. Đại diện Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT cũng xác nhận sự cố trên tuyến cáp quang AAG và cho biết đang xác minh nguyên nhân, đồng thời định tuyến lưu lượng ứng cứu cho khách hàng. Theo đại diện của ISP, hiện chưa rõ nguyên nhân dẫn đến việc mất tín hiệu của cả ba tuyến cáp nói trên cũng như lịch trình sửa chữa, nguyên nhân có khả năng do ảnh hưởng của bão. Về ba tuyến cáp bị sự cố, theo thông tin từ FPT Telecom, SMY3 được đưa vào sử dụng tháng 9 năm 1999 và hoàn thành vào cuối năm 2000.
Tuyến cáp này sử dụng công nghệ ghép bước sóng quang có dung lượng hệ thống là 320 gigabit, nối Việt Nam với 39 nước trên thế giới.
Tại Việt Nam, tuyến cáp quang này cập bờ tại Đà Nẵng.
Tuyến cáp AAG được đưa vào hoạt động từ tháng 11 năm 2009, có tổng chiều dài là 20.191 km.
Và tổng dung lượng lên đến 2 terabit.
Một giây, có tổng vốn đầu tư là 560 triệu USD.
Còn tuyến cáp quang biển IA được đưa vào vận hành từ tháng 11 năm 2009 với tổng chiều dài là 6.800 km, kết nối Singapore, Việt Nam, Philippines, Hồng Kông và Nhật Bản.
Các nhà nghiên cứu bảo mật của Google mới đây đã tìm thấy hàng trăm ứng dụng độc hại đang có trong gian hàng ứng dụng Play Store của hệ điều hành Android.
Những phát hiện của các nhà nghiên cứu kết hợp với phân tích của hãng đã cho phép Google bảo vệ tốt hơn cho người dùng Android.
Mặc dù Google đã loại bỏ các ứng dụng này khỏi Google Play, tuy nhiên các ứng dụng này vẫn tồn tại trên các thiết bị đã cài đặt chúng từ trước.
Theo dự tính sẽ có khoảng 70.000 thiết bị sử dụng hệ điều hành Android bị ảnh hưởng bởi các phần mềm độc hại này.
Các ứng dụng độc hại trên đang được các hacker sử dụng để thực hiện tấn công từ chối dịch vụ.
Khiến mục tiêu bị tấn công tràn ngập dữ liệu từ một số lượng lớn.
Nguồn dữ liệu đổ đến cho đến khi thiết bị bị treo và sập nguồn.
Và các ứng dụng có thể khởi động các cuộc tấn công ngay cả khi chúng không được sử dụng hoặc khi màn hình của điện thoại bị khóa.
Đáng lưu ý, các ứng dụng này đã và đang nằm trong một loạt các danh mục của ứng dụng Google Play như trình phát media, nhạc chuông và quản lý lưu trữ.
Mã độc mã hóa dữ liệu tống tiền ransomware đang có dấu hiệu bùng phát mạnh.

Đây sẽ là một trong những hình thức tấn công chủ đạo của hacker trong thời gian tới.
Đó là nhận định chung của các chuyên gia về an ninh mạng sau cuộc tấn công của mã độc Petya gây thiệt hại 143 triệu đô la Mỹ.
Tại các nước Ukraine, Nga, Đức, Mỹ, Ấn Độ.
Tại Việt Nam hiện đang có hàng nghìn máy tính của các doanh nghiệp lớn nhỏ, ngân hàng, sân bay cũng như các thiết bị cá nhân còn tồn tại các lỗ hổng bảo mật.
Đây là điều kiện vô cùng thuận lợi để các loại mã độc có thể tấn công.
Trước tình hình đó, cần làm gì để có thể bảo đảm được an toàn?
Thông tin trên môi trường mạng đang là vấn đề rất nhiều tổ chức cá nhân quan tâm.
Năm 2016 đã ghi nhận sự bùng nổ của mã độc, mã hóa dữ liệu tống tiền ransomware.
Cách thức tấn công này có chiều hướng gia tăng mạnh trong năm 2017.
Đây là những dạng phần mềm độc hại đã chặn người dùng truy cập và sử dụng hệ thống máy tính của mình.
Sau đó hacker sẽ đưa ra các thông điệp cho nạn nhân rằng họ sẽ phải nộp một khoản tiền vào tài khoản của hacker.
Nếu muốn lấy lại dữ liệu, thông tin cá nhân.
Hoặc đơn giản nhất là truy cập được vào máy tính của mình.
Các chuyên gia an ninh mạng dự báo trong năm 2017 sẽ có 3 xu hướng mã độc bùng nổ trên mạng.
Gồm mã độc hóa tống tiền, phần mềm gián điệp tấn công có chủ đích và các dòng virus xuất hiện trên điện thoại thông minh.
Đặc biệt mã độc, mã hóa dữ liệu sẽ có diễn biến phức tạp trong nửa cuối năm nay.
Sau cuộc tấn công của mã độc Petira gây thiệt hại 143 triệu đô la Mỹ tại các nước Ukraine, Nga, Anh, Mỹ.
Đức, Ấn Độ.
Tại Việt Nam, hiện đang có hàng nghìn máy tính của các doanh nghiệp lớn nhỏ, ngân hàng, sân bay, máy ATM.
Cũng như các thiết bị cá nhân còn tồn tại các lỗ hổng bảo mật.
Đây là điều kiện vô cùng thuận lợi để các loại mã độc có thể tấn công.
Năm 2017 thì cái tình hình mà cá mã độc nó cũng tiếp tục có những cái bùng phát khắp nơi trên thế giới.
Và cái hình thức thì nó cũng vẫn lợi dụng.
Những cái nhược điểm của các cái hệ điều hành, trước hết là Windows.
Thế rồi lợi dụng những cái nhược điểm của người dùng.
Và khôn ngoan hơn thì nó thường trú rồi nó có thể là đặt trước cả cái ý đồ tấn công.
Thế và nó cũng từ cái nhóm cá nhân, từ những cá nhân mà nó cũng thành những cái nhóm.
Rồi có cả cái sự hỗ trợ.
Thế rồi nó từ những hành động đánh cắp thông tin thì nó sang cái hành động phá hoại thông tin.
Thế rồi từ các cái mục tiêu có thể là từ công nghệ rồi từ kinh doanh.
Sang đến mục tiêu tống tiền và thậm chí là mục tiêu chính trị.
Thế thì có thể nói là cái tình hình có thể được đánh giá là nó vẫn cách đi thì vẫn là cách đi truyền thống.
Nhưng mà công nghệ thì biến hóa.
Thế và các cái diễn biến thì ngày càng phức tạp.
Là một người thường xuyên phải sử dụng thiết bị di động để phục vụ cho nhu cầu công việc và giải trí.
Chị Hoàng Lam My cho biết chị hay kết nối mạng wifi công cộng để phục vụ cho nhu cầu của mình.
Vì những thuận tiện mà nó mang lại.
Tuy nhiên, sau một lần truy cập wifi công cộng, chị đã gặp phải sự cố về mất cắp tài khoản cá nhân.
Cụ thể, kẻ xấu đã gửi vào tài khoản cá nhân của chị một đường link lạ kèm mã độc.
Và yêu cầu truy cập thông qua trình duyệt web của điện thoại di động.
Sau khi truy cập, chị My không thể truy cập được vào tài khoản cá nhân của mình.
Tôi cũng không biết là như thế nào thì tưởng bạn gửi cho một cái link ca nhạc hay là video clip để xem thôi.
Thì mình tình cờ mình click vào thì cũng là lúc đấy là mất luôn cái tài khoản Facebook.
Và không thể nào mà vào lại được.
Theo thống kê của Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam VNCERT.
Tính từ đầu năm 2017 đến nay, trên cả nước đã có trên 6.000 website bị tấn công chiếm quyền điều khiển.
Trên 1.500 máy tính bị tấn công theo kiểu lừa đảo.
Gần 1.000 máy tính bị tấn công theo hình thức thay đổi giao diện và trên 3.700 máy tính khác bị cài mã độc.
Tin tặc không chỉ đơn thuần là đánh cắp thông tin cá nhân mà còn lợi dụng thông tin để phục vụ các mục đích kinh tế và chính trị.
Tin tặc cũng không hoạt động đơn lẻ mà có tổ chức, thậm chí còn được tài trợ.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, hiện nay nhiều cá nhân, cơ quan và đơn vị vẫn chủ quan.
Chưa ý thức được những mối nguy hiểm này, hầu hết không biết rõ đối tượng tấn công cơ sở dữ liệu của mình.
Và vẫn chưa có quy trình.
Thao tác để khắc phục khi có sự cố xảy ra.
Đây là một trong những nguyên nhân chính khiến Việt Nam nằm trong top đầu thế giới về mức độ lây nhiễm mã độc.

Hệ thống thông tin khác nữa. Hiện Việt Nam có gần 50 triệu người sử dụng Internet, đạt tỷ lệ 53% dân số và đứng ở vị trí thứ 16 trong top 200 quốc gia có số người sử dụng Internet nhiều nhất tại châu Á.
Do đó, mỗi khi sử dụng hoặc có những giao dịch thông qua môi trường mạng internet, người dùng cần lường trước những hiểm họa.
Về nguy cơ mất an toàn thông tin, từ đó có trách nhiệm hơn trong việc bảo mật an toàn thông tin cá nhân.
Đối với những cái mạng môi trường công cộng thì chúng ta nên hạn chế. Tốt nhất là không nên thực hiện những giao dịch liên quan đến tài chính qua cái môi trường công cộng.
Tất nhiên trừ trường hợp chúng ta phải bắt buộc phải làm thì chúng ta phải hết sức cẩn thận, vì đâu đó chúng ta vẫn có những cái nguy cơ mà kẻ xấu tìm cách trục lợi.
Ngoài ra, chuyên gia BKAV cũng chỉ ra những nguy cơ lớn khác đối với tình hình an toàn thông tin Việt Nam.

Tháng cuối năm nay, đó là trên di động sẽ xuất hiện thêm nhiều dòng mã độc khai thác lỗ hổng nhằm chiếm quyền điều khiển, kiểm soát toàn bộ điện thoại.
Các lỗ hổng nguy hiểm trên nền tảng Linux gần đây sẽ đặt các thiết bị chạy trên nền tảng này trước nguy cơ bị tấn công.
Sự bùng nổ thiết bị kết nối Internet như router Wi-Fi, camera IP khiến an ninh trên các thiết bị này trở thành vấn đề nóng.

Để đảm bảo an ninh cho các hệ thống thông tin, nhất là các hệ thống thông tin quan trọng, các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Cần đầu tư đồng bộ thiết bị, phần mềm an ninh mạng, xây dựng quy định cụ thể và quy trình nhằm bảo đảm duy trì các biện pháp kiểm soát an ninh phù hợp.
Đồng thời cần bố trí nhân lực an ninh thông tin tương xứng với quy mô và mức độ quan trọng của dữ liệu mà cơ quan tổ chức đó đang quản lý.
Mà các cái người dùng này thì trước hết là những người anh quản trị mạng ấy, thì vẫn phải chú trọng vấn đề là tạo ra nhiều lớp bảo vệ.
Chú trọng cái việc mà nắm tình hình, đánh giá thường xuyên cũng như là cập nhật các cái bản và các giải pháp về vá lỗi, về xử lý các cái sự cố. Thế rồi.
Cũng cần phải có những cái biện pháp để thường xuyên cảnh báo, hỗ trợ kịp thời.
Bên cạnh cái anh quản trị mạng ấy thì.
Công tác tổ chức quản lý để đảm bảo cái an toàn mạng cũng cần quan tâm.
Trong đó có quan tâm đến vấn đề các cái quy định này, các quy trình này, thế rồi quan tâm đến việc đào tạo này, bố trí những nhân lực đủ trình độ và hợp lý ở các vị trí cần thiết này.
Các cái phương án để mà ứng cứu và xử lý các cái sự cố khi cần thiết.
Có thể khẳng định rằng tấn công mạng hay chiến tranh mạng nguy hiểm không kém.
Thậm chí nguy hiểm hơn các cuộc tấn công bằng vũ khí truyền thống.
Vì nó kéo dài, thường xuyên và thiệt hại lớn không thể lường hết.
Nguy hiểm có thể đến từ bất kỳ một thư điện tử, một tin nhắn hay một chiếc USB.
Để tăng cường an ninh mạng, mỗi người dùng cần biết chắt lọc thông tin, nhận thức rõ về mối nguy cơ này.
Để làm tất cả những gì có thể để bảo vệ lợi ích của quốc gia và sự an toàn của chính mình.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.